Tiếp tục với những tin tức giao thông đáng chú ý.
Ba học sinh chở nhau trên một xe máy đã đâm trực diện vào đầu xe container.
Khiến cả ba ngã văng xuống đường, hai người tử vong, một người bị thương nặng.
Vụ tai nạn đã xảy ra vào khoảng 20 h 25 phút ngày 15 tháng 11.
Tại đường 10 xã An Lễ, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Và vụ tai nạn được camera an ninh của nhà dân ghi lại.
Cụ thể, ba học sinh người thôn Thượng, xã An Tràng trên đường đi đá bóng về.
Đã kẹp ba trên một xe máy.
Và khi tới địa điểm trên thì xảy ra va chạm với xe container.
Cú đâm trực diện vào đầu xe container khiến ba học sinh ngã văng xuống đường.
Hậu quả hai người tử vong tại chỗ, một người bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn thì cơ quan chức năng đã có mặt để điều tra nguyên nhân.